Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Pháp vừa tổ chức lễ kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và giới thiệu những hình ảnh tư liệu về tình hữu nghị giữa Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhân dân Pháp.
Lễ kỷ niệm bắt đầu bằng lễ dâng hương tại bàn thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Pháp.
Khoảnh khắc thiêng liêng và vô cùng xúc động vì Pháp là nơi ghi nhiều dấu ấn của người trên hành trình ra đi tìm đường giải phóng dân tộc.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Cộng hòa Pháp Nguyễn Ngọc Sơn khẳng định.
Năm kể từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội ngày 2 tháng 9 năm 19.
Đất nước Việt Nam đã có những bước phát triển nhanh, hội nhập sâu rộng, có vị thế đáng nể trong khu vực và trên trường quốc tế.
Việt Nam đã trở thành một đối tác đáng tin cậy, tích cực và có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Nhân dịp này, Bảo tàng Hồ Chí Minh và Cục Lưu trữ Văn phòng Trung ương Đảng phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Tổ chức triển lãm Chủ tịch Hồ Chí Minh với tình hữu nghị Pháp Việt.
Gần 300 bức ảnh, tài liệu và hiện vật được chia làm 3 phần chính để giới thiệu về thời kỳ người hoạt động trên đất Pháp.
Trong những ngày đầu tiên tìm đường cứu nước, đấu tranh cho mối quan hệ bình đẳng Việt Pháp.
Về chuyến thăm chính thức Pháp năm 1946 của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt mối quan hệ chính thức giữa hai nước.
Và tạo vị thế ngoại giao mới của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Triển lãm cũng dành một phần để giới thiệu về hoạt động của Hội người Việt Nam tại Pháp.
Trong gần 100 năm tồn tại và phát triển, luôn gắn bó đồng hành cùng Tổ quốc trong cuộc đấu tranh.
Giành độc lập, thống nhất và xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh.
Tôi rất vinh dự được tham gia lễ kỷ niệm Quốc khánh Việt Nam và xem triển lãm này.
Tôi từng là đại sứ Pháp tại Cộng hòa Séc và đặc biệt tôi là đại sứ Pháp đầu tiên ở Việt Nam.
Tôi cũng như rất nhiều người Pháp khác đều biết đến Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của Việt Nam.
Người đã ra đi tìm đường cứu nước cho dân tộc.
Gia đình chúng tôi có rất nhiều kỷ niệm với Việt Nam vì có ba thế hệ sinh ra ở Hà Nội, Huế và Nha Trang.
Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn cho rằng đây là sự kiện được hai nước mong đợi từ rất lâu và đạt kết quả tốt đẹp.
Tạo động lực mới cho quan hệ song phương và mở ra chương trình mới cho quan hệ đối tác.
Chiến lược được ký kết từ năm 2000.
Pháp có vai trò quan trọng trong EU và Việt Nam là một thành viên tích cực trong ASEAN.
Vì vậy, hai nước sẽ tiếp tục có những đóng góp vào hòa bình, ổn định và an ninh trong khu vực và trên thế giới.
Việt Nam và Pháp có mối quan hệ truyền thống lâu đời, gắn bó được Chủ tịch Hồ Chí Minh quan tâm vun đắp.
Pháp là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh dừng chân lâu nhất và để lại nhiều dấu ấn lịch sử trên chặng đường ra đi tìm đường cứu nước.
Chỉ một năm sau khi đất nước giành được độc lập.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Pháp trên cương vị của người đứng đầu một nhà nước độc lập có chủ quyền.